Nằm trong các hoạt động được tổ chức trên cả nước hướng tới kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức chương trình.
Hành trình quân đội chung tay vì người nghèo ở các xã khó khăn tại hai huyện vùng cao của tỉnh là Đà Bắc và Mai Châu.
Đây là những hành động tri ân của người lính Cụ Hồ đối với bà con nhân dân, đặc biệt là những người có công với cách mạng.
Những địa phương còn gặp nhiều khó khăn, từ đó tăng cường tình đoàn kết toàn dân tộc và tô thắm thêm ba chữ tình quân dân.
Xuất quà đã được tặng cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn, học sinh nghèo vượt khó trị giá 75 triệu đồng.
Cùng với đó, 15 cán bộ y bác sĩ quân y của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho gần 2.000 lượt người.
Với số tiền trị giá trên 300 triệu đồng.
Đây là việc làm thiết thực ý nghĩa.
Tình quân dân được các cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương đánh giá cao.
Hôm nay tôi thấy rất vui vì được các cán bộ y bác sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh về tư vấn, khám sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho nhân dân.
Ngoài ra, lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình còn tổ chức hành quân dã ngoại, kết hợp làm công tác dân vận tại chỗ, giúp nhân dân cải tạo vườn tạp, tu sửa đường giao thông.
Phối hợp với các ngành địa phương thông qua các hoạt động cụ thể như giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Kết hợp với tuyên truyền cho bà con nhân dân về các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Qua một thời gian làm việc thì đã giúp nhân dân củng cố được hơn 3 km đường liên xã và củng cố xong một cái nhà văn hóa của một xóm.
Đồng thời là giúp các cái hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn để dựng lại nhà cửa, vườn tược và tư vấn cho bà con trong vấn đề.
Ăn ở sinh hoạt hợp vệ sinh và tư vấn về phát triển kinh tế xã hội.
Chương trình hành trình quân đội chung tay vì người nghèo của cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Đã thể hiện bản chất truyền thống của quân đội nhân dân Việt Nam, đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Tình cảm, trách nhiệm và tri ân của cán bộ chiến sĩ đối với nhân dân, nhất là đối với người có công với cách mạng.
Người dân vùng cao, vùng sâu, vùng đặc biệt khó khăn, qua đó tăng cường tình đoàn kết, tạo khối đại đoàn kết toàn dân tộc vững chắc.